Thưa quý vị, hãng thông tấn chính thức Triều Tiên KCNA đưa tin, hội nghị toàn thể mở rộng lần thứ 6 của Ủy ban Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên khóa 8 đã được triệu tập vào ngày hôm qua 26 tháng 12.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un chủ trì hội nghị, theo đó sẽ công bố các quyết định chính sách lớn của đất nước trong năm mới 2020.
Tại cuộc họp, các đại biểu đã thông qua 5 nội dung lớn của chương trình nghị sự.
Bao gồm rà soát việc thực hiện các chính sách lớn và ngân sách năm 2022, cũng như kế hoạch hoạt động, dự thảo ngân sách năm
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã trình bày báo cáo chi tiết về sức mạnh của Triều Tiên đã tăng lên đáng kể như thế nào trên tất cả các lĩnh vực.
Chính trị, quân sự, kinh tế và văn hóa, cùng những thành công và tiến bộ đã đạt được trong việc thực hiện những nhiệm vụ to lớn trong năm qua.
Báo cáo nêu rõ các mục tiêu chính cho năm 2023 trong các lĩnh vực quan trọng gồm kim loại, hóa chất, điện, xây dựng, nông nghiệp và công nghiệp nhẹ.
Đây là cuộc họp kéo dài nhiều ngày của các quan chức đảng và chính phủ Triều Tiên.
Khép lại một năm quốc gia này phóng số lượng tên lửa chưa từng có, bao gồm cả tên lửa đạn đạo xuyên lục địa.